Có mâu thuẫn từ trước, Nguyễn Quang Quyết bị bạn cùng làng là Lê Văn Đạt, 15 tuổi, lao vào đấm đá.
Dù được mọi người can ngăn nhưng Đạt tiếp tục lấy đá ném vào người Quyết.
Bức xúc vì bị đánh, trên đường về nhà, Quyết ghé quán tạp hóa mua một con dao nhọn loại gọt hoa quả.
Sau đó Quyết gọi điện thoại hẹn gặp Đạt để nói chuyện.
Tại đây hai bên xảy ra xô xát, Quyết rút con dao đâm vào vùng ngực và chân của Đạt dẫn đến tử vong.
Nguyễn Văn Quyết sau đó được gia đình đưa đến trụ sở công an để đầu thú và khai báo hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quang Quyết 13 năm tù về tội giết người.